Với vai trò chủ công, nòng cốt trong công tác này, Bộ Công an đã và đang bố trí lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ở công an 4 cấp, bộ, tỉnh, huyện, xã để làm tốt công tác cơ bản về phòng cháy chữa cháy, Thưa các đồng chí, mặc dù công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là trách nhiệm của cấp ủy, các cấp ủy Đảng, chính quyền, của cả hệ thống chính trị và của toàn xã hội, xây dựng phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy, ứng phó nhanh nhất, hiệu quả nhất về cháy nổ có thể xảy ra từ cơ sở. trong đó lực lượng công an nhân dân với vai trò là.
Tại hội thảo quan trọng này, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an mong muốn các nhà khoa học tiếp tục thảo luận, đề xuất, đóng góp những kinh nghiệm từ thực tiễn, góp phần nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong giai đoạn hiện nay.

Của đất nước trong tình hình mới hiện nay. Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra và hướng dẫn, xác định phương châm 4 tại chỗ bao gồm chỉ huy tại chỗ, lực lượng tại chỗ, phương tiện tại chỗ và hậu cần tại chỗ.
Bàn tổ chức hội thảo đã nhận được 52 báo cáo khoa học của các tác giả là các chuyên gia đầu ngành, nhà quản lý trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Qua đó cũng đánh giá thực tế, trung bình mỗi năm cả nước xảy ra trên 3.400 vụ cháy, làm chết 85 người, bị thương 184 người, thiệt hại về tài sản trị giá gần 1.500 tỷ đồng.
Tình hình cháy nổ có diễn biến phức tạp, nhưng với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Đã có những chuyển biến rõ nét trong chỉ đạo, điều hành, thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nâng cao hơn ý thức trách nhiệm và sự tuân thủ các quy định về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Của các cấp ủy Đảng, các cấp chính quyền, các cơ quan, tổ chức và toàn thể nhân dân.
Trong khuôn khổ hội thảo cũng đã diễn ra lễ ký kết hợp tác giữa các trường với Trung tâm Đổi mới sáng tạo quốc gia.
Thống nhất triển khai các hoạt động hợp tác về đổi mới sáng tạo, chuyển giao, ứng dụng khoa học công nghệ.
Và khởi nghiệp trong các lĩnh vực đào tạo nghiên cứu.
Lãnh đạo các bộ ngành, nhà khoa học tham gia hội thảo cũng đã theo dõi diễn tập phương án chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phối hợp nhiều lực lượng. Qua đó đánh giá cao mô hình đào tạo tại trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Chú trọng song hành giữa khoa học và thực tiễn, trang bị cho học viên các kỹ năng, năng lực ứng phó, xử lý sự cố tai nạn, cháy nổ.
Trên tinh thần quán triệt của lãnh đạo Bộ Công an là công tác đào tạo, bồi dưỡng, huấn luyện cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ đặc thù.
Trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy phải hết sức bài bản, khoa học, sát với yêu cầu thực tiễn.
Thậm chí phải dự báo và đi trước thực tiễn để làm tốt công tác phòng ngừa ngay từ cơ sở.
Thưa quý vị, chuyển đổi số sẽ giúp cho người dân, doanh nghiệp sử dụng các dịch vụ công thuận tiện hơn, tốn ít thời gian và với chi phí thấp.
Còn quản lý nhà nước hiệu quả hơn, đó là mục tiêu trong xây dựng chính phủ điện tử và nay là chính phủ số, xã hội số.
Và bắt đầu từ ngày hôm nay, truyền hình Công an Nhân dân sẽ triển khai chương trình Đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp.
Và ngay sau đây, biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể về nội dung này.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, còn gọi là đề án 06.
Đây là đề án liên quan trực tiếp đến những đột phá chiến lược, lợi ích của quốc gia, của người dân và của doanh nghiệp.
Hãy hình dung trong một vài năm tới.
Chỉ với một chiếc thẻ căn cước công dân gắn chip duy nhất như thế này.
Sẽ trở thành tấm thẻ toàn năng.
Chúng ta không cần thêm bất kỳ một giấy tờ nào khác khi thực hiện các thủ tục hành chính hay giao dịch dân sự.
Bởi đây cũng chính là thẻ bảo hiểm y tế, bằng lái xe, giấy phép lái xe, giấy phép hành nghề, xác nhận tiêm chủng, thẻ cán bộ, công chức, viên chức.
Rồi cũng chính tấm thẻ này sẽ thay thế cho thẻ ATM để rút tiền.
Cũng đồng nghĩa rằng chỉ cần ngồi ở nhà.
Người dân có thể thực hiện nhiều giao dịch công như là thanh toán hóa đơn điện, nước, đóng bảo hiểm xã hội.
Đề án 06 được khởi động trên nền tảng thành công của hai dự án rất quan trọng.
được hoàn thành trong năm hai nghìn hai mươi
Đó là dự án xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Đây là một bước tiến trong tiến trình đổi mới quản trị quốc gia.
Theo hướng hiện đại, chuyên nghiệp, tạo nền tảng chuyển đổi số quốc gia, từng bước phát triển.
Kinh tế số, xã hội số.
Và đề án 06 chính là bước triển khai quan trọng để thực hiện sứ mệnh này.
Ngày 18 tháng 1, tại hội nghị triển khai đề án, Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh.
Đây là nền tảng quan trọng để triển khai các dịch vụ công trực tuyến phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia.
Một là làm thay đổi cái phương thức quản lý công dân từ thủ công.
Sử dụng giấy tờ sang hiện đại.
Ứng dụng công nghệ thông tin.
Quản lý toàn dân.
Thông qua mã định danh.
Cá nhân, cái này là hết sức là quan trọng.
Cái thứ hai là góp phần khắc phục tình trạng thiếu thống nhất.
Và nâng cao chất lượng, hiệu quả, tính chính xác trong quản lý thông tin cơ bản của công dân.
Giữa các bộ, ngành và địa phương.
Thứ ba là tiết kiệm thời gian, công sức, cơ sở vật chất.
Trong xây dựng và vận hành các cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Rồi đóng góp vào tăng trưởng kinh tế của đất nước.
Mục tiêu tổng quát của đề án 06.
Là ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử.
Một cách linh hoạt, sáng tạo, phù hợp chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Bộ Công an thực hiện kết nối, chia sẻ dữ liệu với các bộ, ngành địa phương.
Trước hết là năm nhóm tiện ích cốt lõi bao gồm.
Giải quyết thủ tục hành chính và cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Phát triển kinh tế xã hội, công dân số.
Hoàn thiện hệ sinh thái để kết nối, khai thác, làm giàu dữ liệu dân cư.
Phục vụ chỉ đạo, điều hành của lãnh đạo các cấp.
Phát huy vai trò nguồn tài nguyên số quý báu về dân cư.
Đề án sẽ thúc đẩy chuyển đổi số, hình thành công dân số.
Hoàn chỉnh hệ sinh thái số, tạo bước đột phá trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Để đảm bảo đúng tiến độ triển khai.
Đề án xác định 52 nhiệm vụ với các mốc thời gian.
Dự kiến năm 2000.
Nếu hoàn thành.
Việc tái cấu trúc, tích hợp, chia sẻ dữ liệu dân cư.
Phục vụ định danh, xác thực và giải quyết 25 thủ tục hành chính thiết yếu.
Sẽ giúp tiết kiệm được hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm.
Một cái đề án về dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nó rất phù hợp cho chúng tôi.
Và đáp ứng được những cái mà chúng tôi sẽ tiến hành cải cách.
Góp phần cho hệ thống thuế, ngành thuế.
Trong cái việc thực hiện chính phủ điện tử, chính phủ số.
Mà cái chia sẻ dữ liệu.
Đáp ứng được cái công cuộc cải cách.
Và đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Trong thời gian vừa qua.
Chúng ta đã cho đăng ký hồ sơ thi đại học trực tuyến.
Cũng là một trong những cái đóng góp rất là tích cực.
Của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Với cả tổ công tác đề án 06 của Chính phủ.
Và hiện nay chúng ta đang triển khai.
Cái dịch vụ công trực tuyến.
Đối với cấp hộ chiếu.
Và đối với đăng ký phương tiện đến cấp xã.
Là một cái minh chứng cho cái việc.
Các bộ ngành địa phương.
Đang có ý thức trách nhiệm.
Và nhận thức rất tốt.
Về cái bước đi của đề án 06.
Vâng, có thể khẳng định.
Ý nghĩa tầm quan trọng đặc biệt.
Của đề án 06.
Với công cuộc chuyển đổi số mà chính phủ đang đẩy mạnh.
Đây là đề án đầu tiên.
Mà trực tiếp Thủ tướng là trưởng ban chỉ đạo.
một đề án có tầm quan trọng
Có khối lượng công việc khổng lồ.
Không dễ thực hiện.
Trong bối cảnh chúng ta chưa có nhiều kinh nghiệm.
Nhưng nhìn lại chặng đường nửa năm qua.
Từ khi triển khai đề án.
Có khá nhiều con số cho thấy bức tranh toàn cảnh.
Rất đáng ghi nhận.
Triệu thẻ căn cước công dân gắn chip.
Đã được cấp.
Trên 6,7 triệu hồ sơ tài khoản định danh điện tử.
Đã được thu nhận.
Hệ thống cơ sở dữ liệu dân cư.
Chính thức được kết nối với 11 bộ.
Và 14 địa phương.
Hơn 50% số cơ sở y tế.
Dùng căn cước công dân.
Trong khám chữa bệnh.
Hơn 93% trong số hơn 1 triệu thí sinh.
Đăng ký tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thành công trên cổng dịch vụ công quốc gia.
hai mươi một trên hai mươi năm
Dịch vụ công thiết yếu.
Trên môi trường điện tử.
Đã hoàn thành tích hợp lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và hiện người dân.
Doanh nghiệp đang được hưởng lợi.
Từ dịch vụ công trực tuyến.
Không phải mang theo bảo hiểm y tế.
Giờ đây chỉ cần quét căn cước công dân gắn chip.
Chị Hữu đã đăng ký khám bảo hiểm.
Tế tại bệnh viện này.
Với dịch vụ công mức độ ba, bốn.
Việc cấp hộ chiếu qua mạng.
Hay phân cấp đăng ký ô tô.
Xe máy về cấp huyện, cấp xã.
Cũng đã được người dân đồng tình ủng hộ.
Đánh giá cao. Tôi thấy là rất là nhanh chóng và thuận tiện và các đồng chí ở đây.
Hướng dẫn người dân.
Như là hoàn tất cái thủ tục là rất nhanh.
Trước thì tôi vẫn phải mất thời gian.
Đến nơi làm thủ tục.
Nhưng mà hiện tại thì bây giờ tôi có thể.
Làm trực tuyến được trên đây.
Và chúng tôi tự hào.
Rằng là cái dịch vụ công mức độ 4.
Đã góp phần tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân.
Giảm tải lượng công dân đến nộp hồ sơ trực tiếp.
Tại các cơ quan quản lý xuất nhập cảnh.
Cùng với người dân.
Thì các doanh nghiệp cũng được hưởng nhiều tiện ích.
Từ dịch vụ công trực tuyến.
Các dịch vụ điện lực của tập đoàn.
Được thực hiện kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư.
Qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Giảm bớt lượng mà giấy tờ.
Và lưu trữ khoảng hơn 20 triệu.
Trang hồ sơ cần phải lưu trữ.
Cho nên sẽ rút ngắn được.
Thực hiện các cái thao tác.
Đối với cấp điện cho người dân mới.
Hiện có hơn 3.000 dịch vụ công trực tuyến.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Chính phủ quyết định ưu tiên.
Chọn 25 dịch vụ công trọng điểm thiết yếu.
Để phổ biến rộng tới người dân.
Hàng triệu người dân và doanh nghiệp trên cả nước.
Đang hưởng những lợi ích từ dịch vụ công trực tuyến đem lại.
Thật phấn khởi khi nhìn thấy những lợi ích thiết thực.
Mà đề án 06 bước đầu mang lại.
Cho người dân và doanh nghiệp.
Còn nói một cách đơn giản hơn.
Chỉ khi nào dịch vụ công trực tuyến.
Được người dân, doanh nghiệp sử dụng dễ dàng.
Thì khi đó mới có thể nói về thành công.
Của đề án 06.
Cũng như công cuộc chuyển đổi số quốc gia.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay xin được dừng lại tại đây.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.